Đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày bảy tháng 6, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Làm nhiệm vụ tại tuyến quốc lộ 279 thuộc thôn Tan Nắng, xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong bao tải xác rắn đối tượng đang đeo trên người có 4 bánh ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng Thị Mú, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu khai nhận.
Đang mang số ma túy trên từ Lai Châu sang Lào Cai để bán nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an Nghệ An vừa khởi tố thêm hai bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là kết quả của việc điều tra mở rộng chuyên án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương vào tháng 11 năm ngoái.
Hai bị can Trần Hữu Đạt, 42 tuổi, trú tại xã Lăng Thành, cán bộ phòng kỹ thuật công trình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An và Bùi Thị Lường, 45 tuổi, trú tại xã Hoa Thành.
Phó phòng kỹ thuật công trình, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An.
Bị khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019, hai bị can này không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện.
Và nghiệm thu công trình nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và nạo vét do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 900 triệu đồng. Như vậy là đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.
Chỉ vì dễ dàng đặt niềm tin vào các mối quan hệ làm quen qua mạng xã hội, hai nạn nhân đã sa bẫy lừa đảo lên tới gần 4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, Trần Thị Thanh quê ở tỉnh Thanh Hóa đang bị công an tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, đối tượng Trần Thị Thanh thường xuyên chơi cờ bạc qua.
Mạng, Thanh đã lập nick ảo, sử dụng phần mềm để giấu địa chỉ IP rồi kết bạn làm quen với nhiều người thông qua các ứng dụng hẹn hò với mục đích lừa tiền.
Vào khoảng tháng 9 năm ngoái, thông qua ứng dụng hẹn hò Tinder và một số mạng xã hội, Thanh tự xưng là Hoàng Dương, ngỏ lời yêu với một bạn gái.
Sau đó mượn của chị này 115 triệu đồng, rồi tiếp tục tiếp cận với anh trai nạn nhân để mượn tiền đầu tư vào tiền ảo và hứa sẽ chia lợi nhuận cao.
Thấy có lợi, người đàn ông này nhiều lần chuyển khoản cho Thanh số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Thời gian sau đó không thấy Thanh trả tiền lãi và không liên lạc được, các nạn nhân đã trình báo cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền Thanh lừa đảo chiếm đoạt là hơn 3,8 tỷ đồng.
Bên cạnh chiêu thức làm quen kết bạn thì việc mua hàng trên mạng internet cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Thực tế liên tục xảy ra các vụ việc người mua hàng qua các trang mạng xã hội đã bị mất tiền oan chỉ vì tin tưởng vào các quảng cáo bán hàng.
Sau khi thực hiện giao dịch đã bị các đối tượng chiếm đoạt một cách dễ dàng.
Mới đây, vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho người dân luôn luôn phải đề phòng cảnh giác khi mua hàng trực tuyến.
Khoảng tháng 4 năm 2022, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ nhận được đơn tố giác của nạn nhân ở xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao về việc mình bị lừa đảo khi mua hàng qua mạng.
Sau khi anh đặt hàng và chuyển hơn 16 triệu đồng để mua linh kiện điện thoại thì cũng là lúc anh mất liên lạc với người bán hàng.
Em đặt cái dây sạc xong thì bạn Hải bảo có, em có dây sạc, xong rồi em hỏi thêm là có củ sạc này không, thì bạn ấy cũng gửi ảnh cho đây em đang còn củ này giá như này, anh lấy số lượng này thì giá như này chẳng hạn thế. Xong thì em mới hỏi thêm là có tai nghe không.

Thế thì đặt cho anh bao nhiêu cái này, bao nhiêu cái kia.
Thì em kê ra đấy.
Thì bạn viết tổng bao tiền.
Tổng hơn 16 triệu đấy.
Thì em thấy là khá tin tưởng thì nên là em giao dịch.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã xác lập chuyên án.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã làm rõ thủ phạm của vụ lừa đảo trên.
Là Nguyễn Văn Hải, chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận Hải đã lập tài khoản Zalo phụ kiện đồ buôn.
Tham gia vào các nhóm kinh doanh mua bán, sửa chữa điện thoại để trao đổi.
Thỏa thuận về việc mua bán linh phụ kiện điện thoại di động với mục đích để chiếm đoạt tiền của những người đặt mua hàng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 39 người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 379 triệu đồng.
Lợi dụng cái lòng tin tưởng với nhau giữa người mua hàng và người bán hàng thì cũng quen biết với nhau.
Chỉ dựa trên lòng tin với nhau, qua đó thì dễ chuyển tiền thanh toán với nhau.
Và tội phạm mạng thì lợi dụng cái hoạt động này triệt để để chiếm đoạt cái tài sản người dân.
Qua cái vụ việc này thì người dân phải thận trọng khi thứ nhất là đối với cái khách hàng.
Người mua thì phải kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa được bán.
Thứ hai là chủ sở hữu.
Khi mà bán hàng là những ai và cái việc thanh toán thì phải được thực hiện xác nhận.
Khi mà nhận được đơn hàng rồi chứ không có cái tình trạng là chúng ta chuyển tiền.
Sau đó thì bị đối tượng chiếm đoạt tiền.
Trong xu thế của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay.
Việc mua bán hàng trên mạng internet diễn ra khá phổ biến.
Từng bước thay thế các phương thức mua bán hàng truyền thống trước đây.
Không thể phủ nhận những tiện ích từ việc mua hàng qua mạng mang lại.
Nhưng nó luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro cho cả bên bán và bên mua.
Chính vì vậy, cùng với việc nâng cao cảnh giác của người dân.
Thì các cơ quan quản lý nhà nước cần xây dựng và ban hành những quy định chặt chẽ.
Để kiểm soát các hành vi trốn thuế.
Cũng như hạn chế những rủi ro từ việc mua bán hàng qua mạng mang lại.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện vụ sản xuất phân bón giả.
Với quy mô rất lớn trên địa bàn.
Phát hiện một đơn vị có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón. Kệ ông đấy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra xe ô tô 47C 12295.
Và kho hàng do Huỳnh Tấn Đàn là giám đốc.
Phát hiện tạm giữ trên 100 tấn phân bón nghi giả.
Và 30 tấn nguyên liệu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ cùng với các trang thiết bị sản xuất phân bón.
Cơ quan công an xác định mặc dù không đủ điều kiện sản xuất phân bón.
Nhưng vào tháng 5 năm 2020, Đàn đã đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Thương mại Nông nghiệp Thịnh Phát, trụ sở tại phường 3 quận Gò Vấp, tp Hcm để tạo vỏ bọc.
Đồng thời lén lút hoạt động sản xuất, mua bán phân bón trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đàn mua phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ từ miền Tây vận chuyển về kho hàng.
Tại thôn 6 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, thuê nhân công thay đổi bao bì các sản phẩm phân bón.
Không rõ nguồn gốc sang bao bì sản phẩm phân bón NPK xuất xứ Mỹ, dán nhãn phụ.
Thể hiện do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp Thịnh Phát.
Nhập khẩu và phân phối bán ra thị trường các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ thêm khoảng 100 tấn phân NPK do công ty Thịnh Phát.
Bán ra cho các đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Hồng Hải.
Trú tại phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 25 tháng 3, anh Lưu Vũ Quân, Trần Nam Sơn.
Cán bộ Quỹ bảo vệ môi trường trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái.
Cùng chị Phạm Thị Chính, cán bộ địa chính Ủy ban nhân dân phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Đều là thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ và tái định cư dự án xây dựng kinh doanh nhà ở.
Khu vực cầu Tuần Quán, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đi gửi giấy mời họp.
Triển khai kế hoạch thu hồi đất, điều tra khảo sát đo đạc, kiểm đếm trong dự án.
Đến các hộ dân có đất bị thu hồi tại tổ 14 phường Yên Ninh theo phân công của lãnh đạo.
Khi đang làm nhiệm vụ, anh Quân, anh Sơn và chị Chính bị Đinh Hồng Hải cùng với một số người khác.
Chửi bới tấn công. Hải dùng dao đe dọa ép buộc anh Quân và anh Sơn phải quỳ gối trong một thời gian.
Giải, chỉ đến khi lực lượng công an có mặt giải quyết thì sự việc mới chấm dứt. Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của bị can.
Và những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang vào cuộc xác minh việc.
Một bé gái 4 tuổi nghi bị đánh tại khu vui chơi ADC Book nằm trong khu đô thị Linh Đàm.
Vào tối ngày 7 tháng 6, một bé gái 4 tuổi được mẹ cho đi chơi tại khu vui chơi ADC Book. Sau khi.
Về nhà thấy con có biểu hiện bất thường, người mẹ yêu cầu trích xuất camera giám sát ở khu vui chơi.
Thì phát hiện con mình bị một người đàn ông hành hung do trước đó cho bé ném quả bóng trúng vào.
Con của người này. Đến sáng nay, đoạn clip ghi lại khoảnh khắc người đàn ông đánh bé gái trong.
Khu vui chơi đã lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội và nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Sau khi cùng đồng bọn cướp giật tài sản của người đi đường, Cù Minh Thái trú tại huyện Châu.
Thành tỉnh An Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cướp giật.
Tài sản. Chiều qua, đối tượng đã đến công an huyện Châu Thành đầu thú. Vào khoảng 16 giờ ngày 25 tháng 1.
Năm 2022, Lê Hải Đăng tức Lộc và Thái đi mô tô đến tỉnh lộ 941 đoạn thuộc xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành thì phát hiện người phụ nữ ngồi sau xe để điện thoại di động trong túi áo khoác lộ.
Ra ngoài, Đăng đã chạy xe lên áp sát người phụ nữ để Thái giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu.
Thoát. Đến ngày 27 tháng 1 Đăng bị bắt giữ, còn Thái bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố bị can và quyết định truy.
Nã đặc biệt nguy hiểm đối với Thái về tội cướp giật tài sản. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và.
Các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Trương Thiên Dũng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 14/24 Lương Văn Can, phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m67 và bị cụt 1/2 cánh tay trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.